Tại sân vận động trung tâm huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông.
Đây là sự kiện nổi bật đầu tiên trong năm 2017 của tỉnh Hà Giang nhằm bảo tồn, khai thác, tái hiện các giá trị văn hóa.
Và tạo sân chơi rộng lớn cho dân tộc Mông ở cao nguyên đá Đồng Văn.
Cao nguyên đá Đồng Văn nói chung và huyện Mèo Vạc là nơi cư trú của đông đảo đồng bào dân tộc sinh sống.
Trong đó dân tộc Mông chiếm gần 80% dân số.
Những nét văn hóa truyền thống mà chỉ ở người Mông mới có là lễ hội Gầu Tào, lễ cúng ngày 30 Tết, lễ đặt tên cho người đàn ông trưởng thành.
Ngày hội văn hóa dân tộc Mông là hoạt động thường niên được tỉnh Hà Giang tổ chức mỗi khi Tết đến xuân về.
Được coi là sự kiện văn hóa lớn của đồng bào dân tộc Mông.
Ngày hội góp phần bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống trong cộng đồng các dân tộc gắn với đẩy mạnh phát triển kinh tế, du lịch.
Qua đó, góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và.
Phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Đến với ngày hội, du khách sẽ được tham gia trải nghiệm các hoạt động như thi đánh yến, thi cuộn và dệt vải lanh.
Đan quẩy tấu, thưởng thức các món ăn đặc trưng của đồng bào như mèn mén, thắng cố, thịt treo gác bếp.
Cùng nhiều hoạt động văn hóa thể thao dân gian mang đậm bản sắc của đồng bào dân tộc Mông.